Mới đây, Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết, vùng biển ngoài khơi Nam Bộ, mây rông đang phát triển rất mạnh.
Sau đó là vùng mây này sẽ đi vào đất liền khu vực Nam Bộ, gây mưa cho các tỉnh ven biển.
Qua theo dõi lúc 5 giờ 30 phút sáng 19 tháng 5, mây rông đang phát triển gây mưa kèm rông trên khu vực Vũng Tàu.
Xuyên Mộc và vùng biển ngoài khơi từ Bình Thuận đến Sóc Trăng.
Từ giờ tới 10 giờ, các khối mây rông này tiếp tục phát triển gây mưa cho các khu vực trên đồi.
Và có khả năng mở rộng sang các khu vực lân cận khác như Đồng Nai, Tp hcm gây mưa.
Lượng mưa phổ biến 5 mười năm mm, có nơi trên 20 mm. Trong cơn rông đề phòng sét, gió giật mạnh.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo ngày và đêm nay, khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào rải rác có rông và nơi mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 40 đến 80 mm trên 24 h.
Có nơi trên 100 mm trên 24 giờ, mưa rông tập trung vào chiều và tối.
Trong khi đó, khu vực Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vài nơi, ngày nắng. Đêm 19 tháng 5, vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Ngày 20 tháng 5, Bắc Bộ và Thanh Hóa mưa gia tăng.
Thời tiết cụ thể các vùng trên cả nước như sau.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa rào và rông vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm có mưa rào và rông rải rác.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực vùng núi đêm có mưa rào và rông rải rác.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió nhẹ.
Các tỉnh thành Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, mưa rào và rông vài nơi.
các tỉnh đà nẵng đến bình thuận có mây mưa rào và rông vài nơi trưa chiều giảm mây trời nắng đêm có mưa rào và rông vài nơi